Singapore hôm qua cho biết sẽ gửi các nhà điều tra đến Bangkok, Thái Lan.
Sau sự cố chuyến bay mang số hiệu SQ321 của hãng hàng không Singapore Airlines.
Gặp nhiễu động không khí khiến hành khách thương vong trong cùng ngày.
Tuyên bố của Bộ Giao thông Singapore cho biết.
Cục Điều tra An toàn Giao thông đang liên lạc với các đối tác Thái Lan.
Và sẽ cử nhân viên điều tra tới Bangkok.
Chuyến bay SQ321 đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Suvarnabhumi ở Bangkok sau vụ việc.
Phát biểu tại họp báo, Tổng giám đốc sân bay, ông Kittipong Kittikachorn cho biết.
Một người thiệt mạng là công dân Anh, 73 tuổi, có thể do đau tim.
Trong số 30 người bị thương, có 7 người bị thương nặng ở đầu.
Chiếc máy bay Boeing 777-300ER nói trên khởi hành từ London, Anh đến Singapore.
Vụ việc xảy ra khi máy bay còn cách điểm đến khoảng 3 giờ bay.
Hãng sản xuất máy bay Boeing của Mỹ cho biết.
Đang liên hệ với các hãng hàng không của Singapore về chuyến bay SQ 321 và sẵn sàng hỗ trợ.
Sau sự cố hàng không trên.
Thông điệp mà các hãng hàng không nhận được là hãy luôn nhớ thắt dây an toàn.